Tiếp tục thông tin về tình hình sau mưa lũ tại huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Sau rất nhiều trận mưa lớn liên tiếp diễn ra trong suốt 2 tuần vừa qua.
Thì tính đến thời điểm hiện tại, nước đã rút dần khỏi vùng lũ.
Thế nhưng sau khi sự lo lắng về mưa lũ đã qua đi thì bây giờ.
Rác thải lại đang trở thành một nỗi lo mới đối với người dân nơi đây.
Hơn một tuần nay, hàng trăm hộ dân tại xã Nam Phương Tiến.
Vẫn phải sống chung với cảnh nước lũ bùa vây.
Không chỉ có vậy, họ còn bị ám ảnh bởi rác thải.
Xác chết động vật trôi nổi trên mặt nước, tuồn vào nhà, bốc mùi hôi thối.
Tất cả các hộ dân sinh sống quanh khu vực thôn này đều mắc bệnh liên quan đến da liễu.
Và đường tiêu hóa như đau bụng, ghẻ lở chân tay và đặc biệt là đau mắt đỏ.
Do thiếu nước sinh hoạt vô cùng khan hiếm.
Cùng với đó là liên tục phải tiếp xúc với nước ngập ô nhiễm. Em khẳng định với anh là sau trận ngập này thì đống rác ấy nó vừa rồi nó chỉ được nửa đống rác thì bây giờ nó sẽ lên gấp 5 gấp 10 lần như thế nữa. Rác đâu anh mấy.
Theo dự báo, những khu vực trũng thuộc các huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Đặc biệt là các xã Nam Phương Tiến, Hoàng Văn Thụ, Tân Tiến.
Tình trạng ngập lụt sẽ kéo dài trong nhiều ngày tới.
Người dân vùng ngập sẽ đối mặt với nguy cơ dịch bệnh rất lớn.
Chính quyền địa phương tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Về phòng chống một số bệnh thường gặp trong mùa mưa lũ.
Cử cán bộ bám sát các xã cùng với trạm y tế.
Hướng dẫn người dân vệ sinh môi trường, khử khuẩn nguồn nước. Thì chúng tôi chờ nước rút và phương án là nước rút đến đâu thì chúng tôi chỉ đạo tổng vệ sinh môi trường chung của địa phương đến đó, trong đó có các nhà trường. Và hiện nay các cái.
Về tổng vệ sinh môi trường chúng tôi cũng đã chuẩn bị thì trước ngày 21 chúng ta đã chuẩn bị xong về lực lượng, kỹ thuật, về trang thiết bị, về hóa chất, về vật tư y tế, về thuốc là đã chuẩn bị xong.
Và hiện nay chúng tôi đang dự trữ ở các trạm y tế các xã này.
Cũng như là trung tâm y tế huyện và sự hỗ trợ của Sở Y tế thành phố.
Đồng chí giám đốc Sở Y tế cũng trực tiếp đến kiểm tra và cũng có cái chỉ đạo.
Để tổ chức tổng vệ sinh môi trường, phòng chống dịch bệnh và chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Theo các chuyên gia Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, sau lũ và ngập lụt.
Các ổ dịch bệnh truyền nhiễm rất dễ xảy ra như tiêu chảy, đau mắt đỏ, cúm, sốt xuất huyết.
Đặc biệt cần đề phòng các bệnh lây truyền qua đường tiêu hóa như tiêu chảy, tả, lị, thương hàn.
Cần triển khai các hoạt động vệ sinh môi trường sau bão lụt, đảm bảo nước rút đến đâu.
Làm vệ sinh môi trường đến đó, tổ chức thu gom và sử dụng vôi bột hoặc các hóa chất.
Để xử lý khi trôn xác động vật, tránh phát sinh các dịch bệnh truyền nhiễm.